Tỉnh Đắk Lắk đang triển khai thí điểm bảo hiểm trâu bò thịt và trâu bò giống tại địa phương.
Chương trình do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh phối hợp với Công ty Bảo hiểm Ngân hàng Nông nghiệp thực hiện.
Theo đó, đối tượng bảo hiểm bao gồm bò thịt, trâu thịt, bò giống, trâu giống.
Chủ vật nuôi sẽ được bồi thường trong trường hợp vật nuôi chết trực tiếp do các nguyên nhân như thảm họa tự nhiên, dịch bệnh.
Điều kiện bảo hiểm là vật nuôi phải được nuôi theo tiêu chuẩn kỹ thuật, quy trình nông nghiệp do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hoặc cơ quan có thẩm quyền ở địa phương quy định.
Chủ vật nuôi tham gia bảo hiểm được hỗ trợ một phần phí bảo hiểm từ ngân sách theo quy định tại Điều 18, Nghị định số 58/2018 của Chính phủ, tối đa là 20% đối với hộ không thuộc diện hộ nghèo, Con không rõ là cận nghèo.